Bộ Y tế vừa ban hành công văn số 1157 đề nghị các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm việc xét nghiệm theo các chỉ đạo và hướng dẫn của Bộ Y tế, bảo đảm khoa học, thiết thực, phù hợp với tình hình dịch bệnh, tránh lạm dụng, lãng phí.
Đối với việc thu và thanh toán chi phí xét nghiệm, từng đối tượng thực hiện theo quy định của pháp luật về giá và các văn bản hướng dẫn thực hiện.